Tan máu bẩm sinh thalassemia, một căn bệnh tan máu mà người bệnh buộc phải truyền máu suốt đời để duy trì sự sống.
Kèm theo đó là những biến chứng nguy hiểm, thể trạng thì lúc nào cũng yếu hơn rất nhiều so với người bình thường.
Hiểu được điều này, có một nữ bác sĩ đã dành phần lớn thời gian của cuộc sống để đồng hành cùng bệnh nhân.
Nghiên cứu sâu về căn bệnh để mong hỗ trợ bệnh nhân vượt qua nỗi đau tan máu bẩm sinh.
Mỗi ngày từ 2 đến 3 lần, đều đặn thăm hỏi khám sức khỏe cho các bệnh nhi mắc bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Bác sĩ Hà luôn hy vọng sẽ có ngày không còn gặp lại các bệnh nhân mà mình từng khám tại bệnh viện.
Tuy nhiên, điều đó là không thể bởi thalassemia là bệnh sẽ đi theo người mắc suốt đời, họ cần được truyền máu để duy trì sự sống.
Buồn vì làm sao? Buồn vì khi điều trị thì bác sĩ nào cũng muốn điều trị khỏi cho bệnh nhân của mình.
Không ai muốn gặp lại bệnh nhân ở bệnh viện.

Nhưng mà với cái căn bệnh này thì chúng tôi không có sự lựa chọn nào cả, là bệnh nhân với bác sĩ nó phải thành thân thuộc như người nhà.
Nghĩa là bệnh nhân cứ định kỳ gặp bác sĩ thôi.
Và cái thời gian bệnh nhân ở bệnh viện nó cũng chiếm một tỷ lệ rất là lớn trong thời gian của cuộc đời của họ.
Thành ra là cái đấy thành ra là mình không giúp được bệnh nhân hết cái căn bệnh này.
Đấy là cái mà không bác sĩ nào muốn.
Thế nhưng vì nó là đặc thù cái căn bệnh.
Thành ra đôi khi mà điều trị bệnh này thì chúng tôi cũng không có cách gì khác là ngoài cái điều trị vì mình không chữa khỏi.
Thì chúng tôi luôn luôn muốn hỗ trợ về mặt động viên, về mặt tinh thần, khích lệ bệnh nhân để bệnh nhân tuân thủ cái điều trị được tốt hơn.
Nỗi trăn trở day dứt của người thầy thuốc khi chứng kiến không ít các bậc cha mẹ có con mắc bệnh tan máu bẩm sinh đã buông bỏ đầu hàng bệnh tật.
Không bước tiếp cùng con trong quá trình điều trị, bác sĩ Hà lại phải đấu tranh tâm lý cùng họ, động viên tinh thần.
Như chính người thân ruột thịt.
Khi mà biết một đứa con bị bệnh mà nghĩ là bệnh sẽ bị cả đời thì họ thường tất nhiên bắt đầu tiên là rất là sốc, là buồn.
Và trong một thời gian quá dài thì đôi khi là buông bỏ.
Và chính vì sự buông bỏ vì của ngay cả bản thân bố mẹ đã thấy nản thì nó ảnh hưởng tâm lý đến đứa con rất là nhiều.
Và trong quá trình điều trị đấy thì chúng tôi luôn luôn muốn động viên trước hết là bố mẹ.
Phải có nghị lực, quyết tâm và đồng hành với con.
Sau đấy thì phải động viên được những đứa con đấy.
chúng tôi luôn tạo điều kiện để làm sao
Sao bệnh nhân được đi học đầy đủ.
Tôi đến đây là chăm sóc cháu được cũng khá lâu, từ lúc cháu còn 9 tháng tuổi.
Trong lúc đến đây thì các bác sĩ Hà chăm sóc cháu tận tình.
Đỡ các bệnh nhân của cháu tôi cũng nhiệt tình.
Thăm nom các cháu tôi rất nhiệt tình.
Nếu hỏi tâm nguyện lớn nhất là gì, nữ bác sĩ này chỉ hy vọng người dân sẽ ý thức hơn trong việc phòng ngừa.
Làm thế nào để tan máu bẩm sinh không còn là nỗi đau của những đứa trẻ vừa chào đời đã mang bệnh.
Tầm soát xét nghiệm trước hôn nhân là biện pháp hữu hiệu.
Tôi rất muốn là cái này là ý thức toàn dân, làm sao các bạn trẻ trước khi kết hôn, thậm chí sớm hơn, tức là trước khi tìm hiểu nhau thôi.
Đã có thể biết là mình có mang gen hay không để cái đối tượng mình chọn sau này sẽ là nó phù hợp.
Ví dụ như biết mình mang gen thì mình chọn một người nào đó không mang gen.
Thì yên tâm sau này con mình sẽ không bị bệnh.
Mỗi một căn bệnh đều có những nỗi đau, những vất vả.
Nhưng riêng với thalassemia, nỗi đau này sẽ đi theo người bệnh suốt đời.
Và chắc chắn rằng trong quãng đường đó, bất kỳ lúc nào bệnh nhân cần sẽ luôn có sự đồng hành hỗ trợ từ bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hà.